Tỉnh Phú Thọ đang gấp rút xây dựng khu cách ly tập trung số 2 tại khu 7, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao.
Khu cách ly tập trung số 2 có diện tích gần 2,9 hectare, gồm nhà chỉ huy, nhà ăn, nhà bếp và các khu nhà khép kín.
Đảm bảo cách ly cho 480 công dân và khoảng 60 cán bộ, chiến sĩ, y bác sĩ lực lượng phục vụ.
Xung quanh khu cách ly được lắp đặt hệ thống camera giám sát thông minh.
Công trình được thực hiện theo hình thức đầu tư khẩn cấp, theo quy định luật đầu tư công.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ giao Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh làm chủ đầu tư, xây dựng đảm bảo chất lượng.
Tiết kiệm, công năng sử dụng, đáp ứng yêu cầu cách ly y tế theo quy định.
Với tổng mức đầu tư gần 30 tỷ đồng, khu cách ly tập trung số 2 dự kiến được hoàn thành trước ngày 20 tháng 11.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Khu cách ly được xây dựng trên cơ sở cải tạo cơ sở vật chất, sở chỉ huy giã chiến.
Chỉ huy phòng chống cháy rừng tại khu di tích lịch sử Đền Hùng. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.